Thời gian qua, nhiều rạp chiếu phim hiện đại đã ra đời, thu hút nhiều khán giả quay trở lại với màn ảnh lớn.
Khiến nhiều người lạc quan về sự hồi sinh của các rạp chiếu phim.
Tuy nhiên tại thành phố Hải Dương hiện chỉ có một số phòng chiếu phim tư nhân đang hoạt động.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hải Dương chỉ có một số rạp chiếu phim đang hoạt động.
Những rạp này đều do tư nhân thành lập, có hệ thống kỹ thuật về âm thanh, máy chiếu theo tiêu chuẩn quốc tế.
Và nhất là nhiều phim được chiếu gần như đồng hành với hệ thống rạp toàn quốc.
Nên đã thu hút khá đông các bạn trẻ đến xem phim.
Hiện nay ở Hải Dương, những cái rạp chiếu phim hiện tại thì hiện nay chưa đáp ứng được cái nhu cầu của giới trẻ.
Như là về điều kiện chất lượng của phim ảnh hoặc là thời gian công chiếu của phim.
Cũng rất mong là sẽ có những rạp chiếu phim lớn như ở các thành phố lớn Hà Nội, Hải Phòng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Những rạp như CGV hoặc là Platinum.
Hoặc là những rạp Lotte có thể về đến Hải Dương để đáp ứng được nhu cầu giới trẻ hiện tại về dịch vụ giải trí.
Tuy nhiên, với một thành phố đang phấn đấu trở thành đô thị loại 1 như thành phố Hải Dương.
Thì những phòng chiếu phim như thế này là vô cùng khiêm tốn.
Trong khi rạp chiếu phim tư nhân được đầu tư khá tốt.
Thì những rạp chiếu phim do nhà nước quản lý trên địa bàn thành phố như rạp Hòa Bình và rạp Thống Nhất.
Ở những vị trí đắc địa thì đã ngưng sử dụng, thậm chí được đem bán từ lâu.
Giải pháp đầu tiên là chúng tôi đề nghị là xây dựng.
Quy hoạch vào cái khu trung tâm văn hóa thể thao của thành phố.
Và cái giải pháp trước mắt là phối hợp với đội chiếu bóng lưu động của tỉnh.
Tổ chức thường xuyên các buổi lưu động ở trên địa bàn thành phố theo từng thời kỳ.
Tuy nhiên, để phát triển rộng thì cũng cần sự giúp đỡ của các ngành chức năng.
Đặc biệt là thành phố và tỉnh.
Trong thời gian tới thì tập trung quan tâm để xây dựng một số.

Theo thống kê của Cục Điện ảnh, cả nước có 18 tỉnh không có rạp chiếu phim.
Số tỉnh thành phố còn lại có rạp chiếu phim nhưng đã bị xóa sổ hoặc chuyển đổi mục đích sử dụng.
Và Hải Dương cũng là tỉnh nằm trong số đó.
Luật điện ảnh ban hành từ năm 2006 quy định các tỉnh thành phố phải dành diện tích.
Cho rạp chiếu phim trong quy hoạch.
Vì vậy, để xây dựng thành phố Hải Dương văn minh, hiện đại.
Đáp ứng được nhu cầu hưởng thụ văn hóa nghệ thuật của nhân dân.
Các cấp các ngành cần quan tâm quy hoạch và xây dựng các công trình văn hóa nói chung.
Và xây dựng rạp chiếu phim hiện đại nói riêng.